Các món nướng vốn là món ăn truyền thống của đồng bào, thường có mặt trong những bữa tiệc đãi khách hay bữa cơm ngày lễ Tết.
Giờ đây đã được các nhà hàng chuyên làm phục vụ khách du lịch.
Vẫn giữ nguyên mùi vị, hương sắc đặc trưng của núi rừng Tây Bắc, song hướng dần đến phục vụ chuyên nghiệp.
Điều này đã để lại ấn tượng trong lòng nhiều du khách.
Thức ăn thì rất là ngon và có những cái món khẩu vị và người dưới xuôi là không có.
Ví dụ như là xôi nếp cẩm hoặc là cá nướng hoặc là cá suối là rất ngon.
Món ăn của Điện Biên nó có cái đặc thù của Tây Bắc.
Bọn chúng tôi rất hài lòng, nhất là những cái món ví dụ như cá chiên suối, cái món cá rán.
Mà nó có cái mùi vị ướp ở trong bụng con cá, cái vị cái lá gì không phải lá ngải mà nó cái mùi thơm đặc trưng gì rất hấp dẫn.
Trao đổi với phóng viên.
Đại diện Trung tâm Thông tin Xúc tiến Du lịch tỉnh Điện Biên cho biết.
Điện Biên xác định ẩm thực sẽ là một trong những sản phẩm du lịch đặc thù hấp dẫn du khách.
Theo đó, ngành du lịch Điện Biên đang hỗ trợ hướng dẫn, tạo điều kiện cho các hộ gia đình.
Các đơn vị kinh doanh khai thác giá trị văn hóa truyền thống.
Trong ẩm thực của cộng đồng các dân tộc trên địa bàn để phục vụ du lịch.
Hiện nay thì chúng tôi đã hình thành lên hệ thống các nhà hàng.
Các bản du lịch cộng đồng để phục vụ ẩm thực truyền thống.
Khách du lịch. Trên cơ sở đó thì chúng tôi tiếp tục hỗ trợ các đơn vị giới thiệu ẩm thực.
Tại các tỉnh thành phố trong nước và nước ngoài để làm sao mà giới thiệu rộng rãi hơn.
Nền ẩm thực, cái sản phẩm du lịch ẩm thực đặc trưng của Điện Biên đối với khách du lịch.
Trong du lịch, ẩm thực không chỉ đáp ứng nhu cầu ăn uống, phục vụ du khách.
Mà còn là cách để giới thiệu những nét văn hóa, phong tục, tập quán độc đáo của người dân bản địa.
Biến Việt Nam thành bếp ăn của thế giới đang là hướng đi mở ra nhiều kỳ vọng.
Nhất là trong bối cảnh ngành du lịch đang cần xây dựng những sản phẩm đặc thù.
Mang dấu ấn riêng của Việt Nam.
Bản tin tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Theo Bộ Công Thương, trong tháng 4 năm nay, Việt Nam đã nhập hơn 800.000 tấn xăng dầu các loại.
Phục vụ sản xuất và tiêu dùng.
Như vậy là trong 4 tháng thì cả nước đã chi khoảng 1,75 tỷ đô la Mỹ để nhập khẩu mặt hàng này.
Thống kê cho thấy Malaysia vẫn là thị trường cung cấp xăng dầu chủ yếu cho Việt Nam.
Với lượng nhập khẩu 4 tháng đầu năm nay khoảng 878.000 tấn, tương đương với 516,7 triệu đô.
Trong khi đó, hai thị trường khác là Singapore và Hàn Quốc cũng có lượng nhập khẩu về lần lượt là
bảy trăm bốn mươi bốn sáu trăm bốn mươi ba tấn và sáu trăm năm mươi ba chín trăm bốn mươi bốn tấn
Thị trường Trung Quốc đứng thứ năm khi cung cấp cho Việt Nam khoảng hơn 501.000 tấn.
Với giá trị khoảng 318,2 triệu đô la Mỹ, trong khi thị trường Thái Lan là khoảng gần 239.000 tấn.
Tương đương 148,78 triệu đô la Mỹ.
Sự phát triển của thương mại điện tử và nền kinh tế số là xu hướng tất yếu trong cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 hiện nay.
Tuy nhiên, bài toán thu thuế qua thương mại điện tử lại còn rất nhiều nan giải.
Vấn đề này đang làm đau đầu cho các nhà chuyên môn và đòi hỏi cần phải sớm tìm ra giải pháp hiệu quả.
Để tăng nguồn thu cho ngân sách quốc gia.
Năm 2018, doanh thu quảng cáo trực tuyến của Việt Nam đạt 648 triệu đô la Mỹ. Trong đó,

trong đó facebook chiếm hai trăm bảy mươi năm triệu usd

Các đơn vị trong nước chỉ chiếm 180 triệu đô la Mỹ.
Mặc dù doanh thu lớn nhưng Google và Facebook đều không đóng thuế tại Việt Nam.
Nhà nước đã bị thất thu thuế từ hai nền tảng thương mại lớn này.
Rõ ràng làm sao để chúng ta nhận diện được những cái.
Doanh nghiệp, cá nhân mà tham gia vào các dịch vụ đó.
Chúng ta làm sao kiểm soát được những cái hoạt động, những cái doanh thu.
Thì từ đó mới có thể có những cái cơ sở để xác định cái nghĩa vụ.
Rõ ràng các giao dịch mua bán hàng hóa của doanh nghiệp kinh doanh thương mại điện tử.
Đều được thực hiện trên máy điện tử và qua mạng internet.
Hoặc các phương thức giao dịch điện tử khác.
Thậm chí, việc lập hóa đơn bán hàng cũng có thể được thực hiện giao dịch bằng phương tiện điện tử.
Như vậy, nếu cơ quan thuế không kiểm soát được giao dịch thì doanh nghiệp kinh doanh thương mại điện tử.
Có thể xóa bỏ lịch sử giao dịch trên mạng Internet nhằm trốn thuế.
Và khi không kiểm soát được thu nhập, dòng tiền thì không đủ căn cứ để thu được thuế.
Quản lý cho nó phù hợp.
Cái thứ hai nữa là phối hợp với Bộ Tài chính là để hướng dẫn.
Cái việc khấu trừ thuế của các cái giao dịch mà thanh toán cho cái hoạt động thương mại điện tử.
Của các tổ chức cá nhân ở Việt Nam khi thanh toán cho các tổ chức cá nhân nước ngoài.
Hiện nay, pháp luật Việt Nam chưa quy định về thông tin trên mạng.
Đối với các tổ chức hay cá nhân nước ngoài có hợp tác.

Điều này gây khó cho cơ quan quản lý khi yêu cầu các tổ chức cá nhân cung cấp thông tin.
Giao dịch tại Việt Nam để phục vụ cho công tác kiểm tra, giám sát và thu thuế.
Vì vậy, chúng ta cần siết chặt vấn đề này.
Thì chính ra tạo ra một cái cơ sở pháp lý để sự phối hợp cơ quan quản lý nhà nước nó tốt.
Nó thuận lợi thì chúng tôi cho rằng nó cũng là một cái cơ sở để quá trình này.
Được triển khai một cách thuận lợi trên thực tế, nó vừa công bằng.
Thực tế, luật quản lý thuế sửa đổi đang được bàn thảo, xin ý kiến các bộ ngành, doanh nghiệp, giới học giả.
Theo đó, luật quản lý thuế sửa đổi sẽ quy định rõ trách nhiệm của các bộ ngành.
Trong quản lý thuế đối với hoạt động kinh doanh thương mại điện tử.
Và đây có thể sẽ là kỳ vọng khắc phục tình trạng khó quản lý và thất thu thuế đối với thương mại điện tử. Thưa quý vị, lấy đất nông nghiệp làm dự án rồi chậm triển khai, nguyên nhân từ đâu? Đó là câu hỏi nhiều người đang thắc mắc khi chứng kiến có tới.
Phố Hà Nội. Bởi tại đây hiện có 60 dự án của hàng chục nhà đầu tư.
Ôm giữ hơn 2.000 hecta đất bờ sôi ruộng mật nhưng đang bỏ hoang.
Còn người dân thì không có tư liệu để sản xuất. Ảnh hưởng đến một số những cái đời sống sinh hoạt.
Nhân dân, ví dụ như là các tệ nạn xã hội như nghiện hút, rồi là trộm cắp, chúng tụ tập ở những cái chỗ đất bỏ hoang đấy. Ủy huyện sẽ báo cáo thành phố kiên quyết thu hồi những dự án này để trả lại mặt bằng để nhân dân được sản xuất theo công việc hàng ngày, đảm bảo và cần thiết thì những sự việc đó sẽ kêu gọi đầu tư các chủ đầu tư mới có đủ năng lực để thực hiện dự án. Đất cấp cho dự án nhưng không triển khai dự án thì cần phải xử lý nghiêm là mong mỏi của người dân, bởi nó không chỉ ảnh hưởng đến phát triển kinh tế của địa phương mà còn kéo theo nhiều vấn đề phức tạp về xã hội, về an ninh trật tự trên địa bàn.
Có thể thấy tình trạng đất trống dự án chậm triển khai đang tràn lan trên cả nước.
Chủ trương của Đảng và Chính phủ ta là kiên quyết xử lý nghiêm những doanh nghiệp vi phạm, nhưng cũng phải tạo điều kiện để cho những doanh nghiệp làm ăn chân chính, tránh nhũng nhiễu gây khó khăn cho doanh nghiệp.
Trở lại với câu chuyện những dự án chậm triển khai, bên cạnh một số dự án lỗi từ doanh nghiệp thì tại nhiều nơi vẫn còn do sự tắc trách buông lỏng quản lý của chính quyền địa phương đã khiến cho dự án kéo dài.
Bỏ ra cả trăm tỷ đồng để lập dự án, đền bù giải phóng mặt bằng.
Nhưng ông Dương Anh Thắng, công ty cổ phần đầu tư kinh doanh và phát triển hạ tầng khu công nghiệp Phúc Hà vẫn chưa thể triển khai dự án của mình.

Tây đến nay đã bồi thường, hỗ trợ tổ chức chi trả tiền cho 1.039 hộ gia đình có đất ở khu xứ Đồng, Ba Gò và hiện các hộ đã nhận tiền đền bù và bàn giao mặt bằng.
Chỉ còn một cá nhân trước thuê đất của xã và đã hết hạn từ năm 2013, thế nhưng đến nay vẫn chiếm giữ trái pháp luật trên đất dự án.
Thế nhưng mà nó cũng vượt qua cái tầm của xã. Thế mà cái này chúng ta phải nói thật là doanh nghiệp người ta cũng thua thiệt thật. Tiền giải phóng mặt bằng người ta xong hết cả rồi.
Không hợp tác thì không thể giải quyết được. Thế nên là không riêng gì lãnh đạo địa phương đâu, người dân người ta cũng thấy có cái bức xúc trong đấy. Đất của người ta, người ta nhất trí bàn giao rồi, tại sao bây giờ là vướng cái ông không phải là đất của ông.
Người dân và chính quyền địa phương bức xúc vì hành vi chiếm đất trái pháp luật của một hộ dân.
Doanh nghiệp bị cản trở, không thể triển khai dự án. Vậy nên chủ doanh nghiệp đã nhiều lần làm đơn cầu cứu lên xã, huyện, thậm chí là lên thành phố Hà Nội.
Thế nhưng xã thì không đủ thẩm quyền, huyện thì thờ ơ không vào cuộc, còn doanh nghiệp thì chỉ có thể mòn mỏi chờ đợi.
Với chúng tôi bây giờ là nhà đầu tư rất mong muốn là các cấp chính quyền vào cuộc để vào giải quyết, để bàn giao lại đất sạch cho nhà đầu tư. Không thuộc cái quyền của xã. Đất thì đã bàn giao huyện quản lý rồi. Thế xã chỉ có một cái là khi huyện hoặc khi doanh nghiệp có cái đề xuất, nhưng mà doanh nghiệp đề xuất thì xã vẫn có ý kiến là vẫn phải qua huyện. Nếu tổ chức thực hiện được thì xã là nhiệt tình tham gia.
Người dân nhường đất cho dự án luôn mong mỏi làng quê thay da đổi thịt. Còn doanh nghiệp làm ăn chân chính thì mong mỏi sớm xây dựng xong dự án.
Vậy nên, để tài nguyên đất không bị lãng phí, ngoài sự quyết tâm của doanh nghiệp thì cấp chính quyền cũng phải vào cuộc mạnh mẽ, tháo gỡ kịp thời những vướng mắc của doanh nghiệp là việc làm cần thiết. Bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay đến đây là hết.